Sáng ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang cho biết vừa kịp thời truy bắt nhóm đối tượng có hành vi trộm cắp tài sản và tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có, gồm Nguyễn Thị Út Nhớ, Đặng Thị Kim Chi và Trần Thiện Thanh cùng trú tại thành phố Long Xuyên.
Sáng ngày 4 tháng 12, đội cảnh sát hình sự công an thành phố Long Xuyên tiếp nhận thông tin từ công an phường Mỹ Phước về việc đại lý bia Thùy Dương thuộc khóm Mỹ Lộc, phường Mỹ Phước bị kẻ gian đột nhập lúc rạng sáng, lấy mất 69 thùng bia Heineken.
Qua hình ảnh camera an ninh, lực lượng công an nhanh chóng xác định bắt giữ Nhớ, Chi và Thanh. Tại cơ quan công an, ba đối tượng thừa nhận đã cùng đồng bọn đột nhập vào lấy trộm số bia trên.
Ngay sau đó, lực lượng công an đã thu hồi 30 thùng bia và một.
cơ quan cảnh sát điều tra công an tp long xuyên ra quyết định tạm giữ hình sự đối với nhớ về hành vi trộm cắt tài sản chi về hành vi tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có riêng thanh cho gia đình bảo lãnh đồng thời tập trung lực lượng tiếp tục điều tra truy tìm các đối tượng liên quan
Về hành vi trộm cắp tài sản, Chi về hành vi tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có, riêng Thanh cho gia đình bảo lãnh, đồng thời tập trung lực lượng tiếp tục điều tra truy tìm các đối tượng liên quan.